Thông tin từ huyện ủy Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết, liên quan đến trách nhiệm khi để xảy ra vụ khai thác gỗ trái phép tại tiểu khu 335 thuộc thôn Cần Đôn, xã Trà Vài.
Ban Thường vụ huyện ủy đã ra quyết định xử lý kỷ luật Đảng bằng hình thức cảnh cáo đối với chi bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung và nhiều cá nhân liên quan.
Qua kiểm tra, Ban Thường vụ Huyện ủy Nam Giang đã ra quyết định xử lý kỷ luật Đảng bằng hình thức cảnh cáo đối với chi bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Đồng thời quyết định kỷ luật Đảng bằng hình thức cách các chức vụ trong Đảng đối với ông Trần Lanh, bí thư chi bộ Ban quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Kỷ luật khiển trách đối với ông A Vô Tô Vích, đảng viên, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Trà Và và kỷ luật cảnh cáo đối với ông Nguyễn Nhị, đảng viên, kiểm lâm địa bàn xã Trà Và.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, vụ phá rừng tại tiểu khu 335 đã làm 34 cây rừng bị đốn hạ với tổng khối lượng gỗ thiệt hại hơn 235 mét khối.
Sau đó, ông Trần Lanh bị lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ra quyết định cách chức hạt trưởng hạt kiểm lâm kiêm giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung vì không hoàn thành nhiệm vụ.
Liên quan đến vụ phá rừng này, Ban Thường vụ huyện ủy Nam Giang cũng đã quyết định xử lý kỷ luật Đảng bằng hình thức khiển trách đối với Đảng ủy xã Trà Và và thi hành kỷ luật Đảng ba cán bộ chủ chốt ở xã này.